Sau khi đổ bộ vào đất liền, bão số 1 với sức gió mạnh đã quét qua các tỉnh Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, trong 18 giờ vừa qua.
Ở các tỉnh ven biển Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 50 đến 150 mm.
Một số nơi có mưa lớn hơn như Nam Định 160 mm, Ninh Bình 210 mm, Thái Bình 200 mm.
Tam Đảo Vĩnh Phúc 180 mm, Hưng Yên 155 mm, Chi Nê Hòa Bình 220 mm.
Do ảnh hưởng của bão số 1, ở các tỉnh Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình đã có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng ven biển cấp 10, gió giật mạnh cấp 10, cấp 13, các nơi khác ở ven biển và đồng bằng Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8 đến cấp 10, ở Hà Nội có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Hồi 8 giờ sáng nay, ngày 28 tháng 7, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 20,8.
Độ Vĩ Bắc, 105,5 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Đến 19 h ngày 28 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 21.
độ vĩ Bắc, 104 độ kinh đông trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau suy yếu thành vùng áp thấp, vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn, sáng nay 28 tháng 7.
Còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh, các tỉnh đồng bằng, Trung du Bắc Bộ và Hòa Bình.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt do bão số 1 gây ra phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 300 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 1, khu vực Hòa Bình đã có mưa lớn.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, một số nơi lớn hơn như Hưng Thi, Hòa Bình 110 mm.
Chi Nê Hòa Bình 220 mm.
Dự báo ngày và đêm hôm nay 28 tháng 7, khu vực Hòa Bình, Sơn La, phần phía Bắc tỉnh Thanh Hóa.
Tiếp tục có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Trên sông Hoàng Long, sông Mã, sông Bưởi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 2 đến 3 mét, thượng nguồn sông Mã từ 2 đến 5 mét.
Cảnh báo nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất trên khu vực Hòa Bình, Bắc Thanh Hóa.
Lúc 7 giờ ngày 28.
Tháng 7, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 1 tiếp tục gây gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 10 ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Ở Hà Nội có gió giật mạnh cấp 8, cấp 9.
Mưa lớn, nhiều tuyến phố Hà Nội đã bị ngập úng.
Bốn tiếng sau khi cơn bão đi qua, những người công nhân của công ty Cây Xanh.
Vẫn đang tích cực dọn dẹp cây cối đổ để đảm bảo giao thông.
Cũng như đảm bảo an toàn tính mạng.
Cho người đi đường.